Ngày hôm nay, cảnh sát giao thông tp Hcm đang tiến hành xử lý hàng trăm thanh thiếu niên.
Tham gia hội South Vietnam Soccer Team đang họp mặt giao lưu xem bóng đá.
Và chuẩn bị đi bão vào tối qua thì bị phát hiện ngăn chặn.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm phối hợp với Công an tp Thủ Đức.
Lập hồ sơ di chuyển gần 300 xe máy tay ga độ về trụ sở để xác minh xử lý.
Đại diện cảnh sát giao thông thành phố cho biết, sau thời gian trinh sát, đơn vị này phát hiện.
Hội nhóm trên Facebook South Việt Nam Scooter Team, tạm dịch đội tuyển xe tay ga Nam Việt Nam.
Các thành viên nhóm này chủ yếu các thanh thiếu niên cùng sở thích chơi xe tay ga độ.
Chiều ngày 6 tháng 5, phát hiện nhóm này tổ chức buổi gặp gỡ giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Chơi xe tay ga độ tại quán nằm trong hẻm 188 đường Nguyễn Văn Hưởng, phường Thảo Điền.
Thành phố Thủ Đức nên phối hợp công an tp Thủ Đức tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, khoảng 300 xe máy tay ga độ, các bộ phận dựng gần hết con hẻm 188.
Lực lượng chức năng phong tỏa quán và yêu cầu các thanh thiếu niên ngồi tại chỗ.
Khoảng 300 xe tay ga độ được cảnh sát giao thông vận chuyển về trụ sở để lập hồ sơ xử lý.
Các thành viên nhóm South Vietnam Scooters Team có các buổi gặp trực tiếp để trao đổi kinh nghiệm.
Giao lưu, cáp kèo để so tài.
Các xe đã độ thường tập trung ở các chi tiết như máy, bánh xe, bô đèn để cho xe nhìn khác lạ.
Tiếng nổ lớn và chạy nhanh hơn nhiều lần so với xe của nguyên bản nhà sản xuất.
Mục đích độ xe tay ga không chỉ xuất phát từ việc yêu thích xe độ mà còn để so kè tốc độ và âm thanh trên đường phố.
Đến 12 giờ trưa ngày 7 tháng 5, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh mới hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ tai nạn giữa xe máy và xe tải xảy ra trên đường Lại Hùng Cường thuộc xã Vĩnh Lộc B khiến cho một người tử vong.
Thông tin ban đầu khoảng 9 giờ ngày 7 tháng 5, người đàn ông trung niên mặc trang phục xe ôm công nghệ.
Chạy xe máy biển số 59M2 27299 trên đường Lại Hùng Cường, hướng từ đường Hương Lộ 80.
Về đường Võ Văn Vân, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến khu vực thuộc ấp 3 xã Vĩnh Lộc B thì phương tiện bị trượt bánh trong lúc di chuyển từ đường lên vỉa hè.
Lúc này chiếc xe tải biển số tỉnh Bình Định di chuyển cùng chiều đến cán qua người.
Khiến người đàn ông chạy xe máy tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh, tp hcm có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai những người chứng kiến vụ việc để phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang lấy lời khai làm rõ động cơ khiến nam thanh niên tưới xăng đốt tiệm game ở huyện.
Ở phường Hiệp Bình Chánh khiến cho nhiều người hoảng hốt bỏ chạy.
Ngày 7 tháng 5, Công an tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết, đơn vị đang làm việc với thanh niên nghi phóng hỏa đốt tiệm internet.
Nhưng hiện chưa cung cấp danh tính của người này.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền clip nam thanh niên đội mũ trắng đổ xăng đốt tiệm game được camera ghi lại.
Theo nữ chủ tiệm internet trên cho biết.
Chị và nhân viên đang ngồi ở quầy thu ngân thì có một thanh niên chạy xe máy đến.
Người này dựng xe ở ngoài, sau đó cầm theo can xăng đi vào tiệm, cũng là nơi để xe của khách.
Sau một lúc chửi bới, người này bất ngờ đổ xăng ra nền nhà rồi châm lửa đốt, khiến ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Nghe tiếng hô hoán, người thân của chị nhanh chóng dùng bình chữa cháy khống chế dập tắt đám cháy.
Thời điểm xảy ra vụ việc, trong nhà có 3 trẻ em, 5 người lớn, khoảng 30 khách đang chơi game và hơn 10 xe máy.
Sau khi phóng hỏa, nam thanh niên quăng lại can xăng rồi lên xe máy rời đi.
Vụ việc không gây thiệt hại về tài sản, nữ chủ quán bị bỏng ở chân.
Thưa quý vị, các ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp sẽ kiểm tra mức độ an toàn của bãi tắm Cồn Long Khánh ở huyện Hồng Ngự.
Sau một vụ trẻ bị đuối nước khi tắm ở khu vực này.
Trước đó, một bé trai 11 tuổi ở xã Phú Thuận A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đi cùng người thân đến bãi tắm.
Khoảng 20 phút sau người nhà không thấy em.
Nạn nhân sau đó được tìm thấy ở khu vực phao cảnh báo nguy hiểm cách bờ khoảng 30 mét.
Mặc dù đội cứu hộ đã tích cực cấp cứu tại chỗ và được chuyển ngay lên tuyến trên, nhưng do nạn nhân đã chìm lâu nên tử vong.
Bãi cồn Long Khánh nằm ở phía đầu ngọn của xã Cù Lao Long Khánh của huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đây là bãi tự nhiên thu hút rất nhiều người dân đến tắm mỗi ngày.
Nơi đây được ví như Vũng Tàu thu nhỏ của miền Tây.
Thưa quý vị, ngay trong chiều nay ngày 7 tháng 5, Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa tổ chức mật phục trên khu vực biên giới thuộc địa bàn thành phố Châu Đốc đã phát hiện và bắt giữ 4.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu do các đối tượng đai vác bỏ lại để thoát thân.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang tổ chức mật phục tại khu vực thuộc mương Thốt Nốt, khóm Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Khương, thành phố Châu Đốc, phát hiện một nhóm đối tượng đang đai vác các bọc ni.
Lông màu đen từ hướng biên giới Campuchia về Việt Nam, nghi vấn là hàng hóa nhập lậu. Phát hiện lực lượng chức năng, lợi dụng đêm tối, các đối tượng chia thành nhiều hướng để cất giấu hàng hóa rồi tẩu thoát. Kiểm tra khu vực xung quanh, tổ công tác còn phát hiện nhiều bọc ni lông màu đen các đối tượng bỏ lại, bên trong có chứa 4.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại. Tổ công tác đã bàn giao vụ việc cho công an thành phố Châu Đốc để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Bộ Tài chính vừa chính thức có tờ trình gửi Chính phủ về việc ban hành nghị định gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước sau khi xây dựng dự thảo và lấy ý kiến các bộ ngành liên quan.
Theo đó, đề xuất chính phủ quy định gia hạn thời hạn nộp thuế đối với số thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế tháng 6, 7, 8 và 9 năm 2022.
Cho ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước. Thời gian gia hạn nộp thuế của kỳ tính thuế trên được thực hiện chậm nhất đến ngày 20 tháng 11 năm 2022, với tổng cộng số tháng được gia hạn trong kỳ nộp thuế từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2022 lên đến 10 tháng, với số tiền thuế lên tới 20.000 tỷ đồng, được kỳ vọng sẽ giúp cho doanh nghiệp sản xuất và lắp ráp ô tô trong nước phục hồi sau đại dịch.
Thưa quý vị, hiện nay chỉ cần dạo quanh các khu dân cư.
Hay thậm chí là ngồi ở nhà là người mua có đầy đủ thông tin về một mảnh đất hay là một căn nhà nào đó.
Và cũng chỉ cần ngồi tại nhà là các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản cũng có thể có được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả y hệt như thật để thực hiện hành vi phạm tội.
Và sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên thời sự về một số vụ việc liên quan đến tội phạm sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để lừa đảo tại địa bàn tỉnh Hậu Giang thời gian qua.
Từ cuối năm 2000.
Đến khi bị bắt vào cuối tháng 4 năm 2021, để có tiền cờ bạc, đối tượng Nguyễn Hoàn Anh đã sử dụng 9 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để thế chấp cho nhiều người và chiếm đoạt tổng cộng hơn 2,1 tỷ đồng.
Nguyễn Hoàn Anh khai nhận số giấy tờ giả này do y mua với giá từ 9 đến 10 triệu đồng mỗi giấy.